Không khí Tết cổ truyền dường như đang đến sớm hơn với các cán bộ chiến sĩ và công nhân viên.
Đang làm nhiệm vụ tại đảo đèn Long Châu, huyện đảo Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Thông qua hành trình mang hương vị Tết của đất liền đến với các chiến sĩ đảo đèn Long Châu.
Với lòng yêu nghề và trách nhiệm với công việc, nhiều cán bộ chiến sĩ trực đèn đã kiên trì bám biển.
Giữ bình yên cho những chuyến tàu đi về qua ánh sáng không bao giờ tắt của ngọn hải đăng trên đảo.
Đảo Cát Bà đang khoe sắc xuân, cây xanh, thực phẩm và những món quà Tết của đất liền.
Tất cả được vận chuyển lên tàu trên hành trình hơn 1 giờ đồng hồ đến với đảo đèn Long Châu.
Những món quà Tết không chỉ thể hiện tình cảm của đất liền dành tặng cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Mà còn mang Tết đến sớm hơn trên đảo đèn Long Châu.
Tết sắp đến thì cán bộ chiến sĩ thì cũng đã chuẩn bị hoa quả và gói bánh chưng.
Để chuẩn bị đón Tết.
Cán bộ chiến sĩ ở trên đài quan sát biên phòng Long Châu luôn xác định rõ.
Vai trò trách nhiệm bảo vệ vững chắc cái chủ quyền an ninh biên giới vùng biển.
Là những người ngày đêm vận hành hệ thống báo hiệu dẫn luồng hàng hải trên ngọn đèn biển.
Có lịch sử từ năm 1894, cán bộ nhân viên trạm quản lý đèn biển Long Châu.
Cũng được đón nhận tình cảm của đất liền.
Mặc dù thường xuyên đón Tết xa nhà, nhưng những con người này ngày đêm canh giữ con mắt thần của biển.
Vẫn cảm nhận được không khí Tết vui.
Tươi, đầm ấm hiện hữu trên ngọn hải đăng này.
Trong khi ở đất liền đang náo nức chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì ở nơi đảo xa, các cán bộ chiến sĩ và nhân viên đảo đèn cảm nhận Tết đến sớm hơn.
Với những phong vị độc đáo.
Những món quà ý nghĩa từ đất liền gửi tới đảo xa, góp phần động viên cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Vững tin, cống hiến sức mình cho nhiệm vụ cao cả bằng những tấm lòng nhiệt huyết.
Quyết tâm bám biển, giữ đảo, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.